Cách đây gần 20 năm, cựu chiến binh Nguyễn Nghĩa Dũng rời quê hương miền Tây, mang theo những giống cây đặc sản đến vùng đất mới bên dòng Krông Nô, đoạn thuộc Lâm Đồng để sinh cơ lập nghiệp.
Giờ đây vườn cây ăn trái của người cựu chiến binh đã trổ mùa quả ngọt, trở thành mô hình điểm tại địa phương.
Cựu chiến binh Nguyễn Nghĩa Dũng, quê ở Lai Vung, Đồng Tháp, năm 1995, ông rời quân ngũ khi tuổi đời vừa tròn 30. Ở quê đất ít, gia đình lại đông anh em.
Ông Dũng một mình rời quê hương và miền đất đại ngàn bên dòng sông Crono đã níu chân ông.
Ngược dòng ký ức gần 20 năm trước, khi đặt chân đến huyện Đam Rông, Lâm Đồng, ông Dũng đã có trong tay hơn 2 hectare đất sản xuất, nhưng cứ loay hoay mãi với bài toán tạo hiệu quả kinh tế từ đất.
Sau 5 năm thử nghiệm nhiều giống cây, ông quyết định đưa cam không hạt, quýt, bưởi da xanh vào phủ kín những triền đồi và giờ đây những nỗ lực không biết mệt đã cho những mùa quả ngọt.

Vùng đất Đạ Rơ San, huyện Đam Rông rất thích hợp để phát triển đặc sản cây ăn trái. Hầu hết các loại cây trong vườn của cựu chiến binh Nguyễn Nghĩa Dũng đều cho năng suất cao, hương vị ngọt lành.
Năm 2017, chỉ riêng một xào cam đạt năng suất hơn 10 tấn với giá bán ổn định 30.000 đồng một kg, mang lại doanh thu 300 triệu đồng. Cùng với các loại cây trồng khác, bình quân mỗi năm thu nhập gia đình ông khoảng 1,5 tỷ đồng.
năm hai nghìn mười bảy chỉ riêng một xào cam đạt năng suất hơn mười tấn với giá bán ổn định ba mươi đồng một kg mang lại doanh thu ba mươi đồng một kg mang lại doanh thu ba mươi đồng một kg mang lại doanh thu ba mươi đồng một kg

năm hai nghìn mười bảy chỉ riêng một xào cam đạt năng suất hơn mười tấn với giá bán ổn định ba mươi đồng một kg mang lại doanh thu ba mươi đồng một kg mang lại doanh thu ba mươi đồng một kg